Chỉ mới cách đây ít giờ, nơi đây vẫn rất bình yên. Mọi sinh hoạt thường nhật được diễn ra bình thường.
Đâu ai ngờ tới một vụ án mạng thảm khốc lại bỗng nhiên xảy ra.
Quần chúng nhân dân nhanh chóng đến trình báo sự việc cho cơ quan công an.
Nhận thấy tính chất nghiêm trọng của vụ việc, cơ quan công an phân công lực lượng xuống hiện trường để ra soát, tiến hành công tác khám nghiệm.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy nguyên nhân tử vong là do mất máu cấp.
Qua quá trình điều tra và thu thập thông tin, tại hiện trường, lời khai từ nhân chứng, cơ quan công an xác định đây là một vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Tiến hành giả soát, cơ quan công an nhận thấy hung thủ chắc chắn là người quen biết với nạn nhân.
Cơ quan điều tra tiến hành xác lập chuyên án, củng cố hồ sơ để tìm ra chân dung kẻ gây án.
Các tổ trinh sát được phân công tỏa đi các hướng điều tra thông tin về các mối quan hệ, người thân, bạn bè, quan hệ tình ái.
Tích cực triển khai giả soát dữ liệu camera ở khu dân cư, nhà dân xung quanh và luôn sẵn sàng tiến hành mở rộng phạm vi điều tra.
Mặt khác, rà soát các đối tượng tiền án, tiền sự, nhân thân bất hảo ở địa phương, đặc biệt các đối tượng rời khỏi nơi cư trú và có biểu hiện bất minh.
Vận động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm, không bao che, đồng lõa với các đối tượng xấu.
Quá trình điều tra được triển khai khẩn trương và đồng bộ.
Tuy nhiên, chân dung đối tượng vẫn chưa lộ diện.
Các trinh sát liên tục điều tra thông tin về các đối tượng nghi vấn có tiếp xúc gần với nạn nhân.
Nhưng tất cả đều có bằng chứng ngoại phạm.
Văn và chị B sinh năm 1996 cùng làm công nhân tại một công ty trên địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Em. Anh làm gì đấy? Quá trình làm chung, Văn nhiều lần bày.